Đêm ngày 4 tháng 2 tức 30 Tết Kỷ Hợi 2019 tại khu di tích lịch sử đặc biệt quốc gia Đền Hùng.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Phú Thọ.
Đã thành kính tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm tri ân công đức các vua Hùng.
Thay mặt đồng bào cả nước, tỉnh Phú Thọ cầu mong tổ tiên phù hộ cho xã Tắc thịnh vượng.
Quốc thái dân an, bách gia trăm họ vạn đại, trường tồn, tri ân công đức các vua Hùng.
Con cháu Lạc Hồng nguyện cùng nhau đoàn kết để bảo vệ vẹn toàn giang sơn gấm vóc.
Gìn giữ cơ nghiệp, đời đời hương khói phụng thờ lăng miếu tổ tiên.
Trước anh linh các vua Hùng, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ xin hứa.
Sẽ cùng với nhân dân cả nước cùng nhau đoàn kết, nỗ lực khắc phục khó khăn, phát huy trí tuệ.
Sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, phát huy tốt các tiềm năng lợi thế.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu, nhiệm vụ, giải pháp đã đề ra trong năm 2015.
Con cháu Lạc Hồng nguyện mãi mãi khắc ghi lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu.
Các vua Hùng đã có công dựng nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.